Sau 3 ngày nghị án, xem xét toàn diện nội dung vụ án, các căn cứ pháp lý để xem xét đơn kháng cáo, xin giảm nhẹ hình phạt của các bị cáo.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án sự cố y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên án 5 bị cáo.
Theo đó, tòa phúc thẩm chấp nhận kháng cáo của 4 bị cáo, sửa bản án sơ thẩm theo hướng giảm nhẹ hình phạt cho Hoàng Công Lương còn 30 tháng tù.
Án sơ thẩm 42 tháng tù, Đỗ Anh Tuấn 24 tháng tù treo, bản án sơ thẩm tuyên 30 tháng tù giam.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Trần Văn Thắng và Hoàng Đình Khiếu từ 36 tháng tù được giảm còn 30 tháng tù.
Riêng bị cáo Trương Quý Dương không được giảm án, lĩnh 30 tháng tù.
Hội đồng xét xử cũng tuyên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình và công ty Thiên Sơn liên đới bồi thường cho 9 gia đình nạn nhân và 9 bệnh nhân.
Bồi thường mai táng phí, bồi thường tổn thất tinh thần cho người thân 9 nạn nhân, bồi thường tiền cấp dưỡng cho các cháu Nguyễn Thị Ngọc Anh và Lê Nguyễn Minh Hoa lần lượt là 67,6 và 39,3 triệu đồng, con của các nạn nhân đã tử vong.
Tổng cộng số tiền mà công ty Thiên Sơn và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình phải bồi thường là 2 tỷ 428 triệu đồng.
Trong đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình phải bồi thường 1 tỷ 699 triệu đồng, công ty Thiên Sơn phải bồi thường 728 triệu đồng.